Xin chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong những ngày tới, Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có mưa lớn nhiều nơi.
Trong đó khu vực từ Quảng Bình xuống đến Quảng Nam sẽ có mưa to đến rất to.
Từ đêm nay cho đến sáng 16 tháng 10, Hà Tĩnh có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 150 mm.
Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa 100 hai trăm linh mm, có nơi trên 350 mm.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam 250 450 mm, có nơi trên 700 mm.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Từ hôm nay đến ngày 17 tháng 10, trên các sông ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 8 m, hạ lưu từ 1 đến 4 m.
Mực nước đỉnh lũ ở thượng lưu sông La, Hà Tĩnh.
Các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam lên mức báo động 1, báo động 2.
Và trên mức báo động 2.
Trên các sông nhỏ lên mức báo động 3, hạ lưu sông La ở mức báo động 1.
Do vẫn còn có mưa nhiều nên nhiệt độ ngày mai ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ vẫn thấp.
Hầu hết sẽ chỉ giao động từ 27 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Bình Định xuống đến Bình Thuận, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhưng thời gian mưa sẽ tập trung nhiều về chiều và tối.
Với nhiệt độ cao nhất giao động từ 30 đến 32 độ.
Ở khu vực Nam Bộ và cả Tây Nguyên.
Trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông từ giải rác đến nhiều nơi.
Chiều tối và tối sẽ có nhiều điểm mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên giao động từ 27 đến 30 độ, khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Còn với các tỉnh miền Bắc, dự báo trong đêm nay và sáng ngày mai sẽ có mưa rào và rông lượng nhỏ.
Và mưa vừa tại một số nơi ở vùng núi phía Bắc.
Sau đó mưa giảm với mức nhiệt cao nhất sẽ giao động từ 27 đến 30 độ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông mạnh, gió Đông Bắc cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rải rác và có nơi có rông. Gió Tây đến Tây Nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 25 hai mươi chín độ và 26 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây, hửng nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Với nhiệt độ từ 22 đến